Tuy nhiên rằng gần đây thì chúng ta có thể thấy nghe nói rằng có một cái giải pháp đó là.
Giải pháp tăng sinh tế bào gốc nội sinh hỗ trợ điều trị cho những bệnh lý về gan.
Không biết được rằng là Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc có thể chia sẻ về vai trò của tế bào gốc như thế nào?
Trong cái việc điều trị bệnh lý về gan không ạ?
Chúng ta biết rằng thời gian gần đây thì người ta nói rất nhiều về tế bào gốc.
Vâng. Người ta có thể sử dụng ghép tế bào gốc trong những một số trường hợp bệnh nhân mà chúng ta đã biết.
Còn thứ nhất là chúng ta nên hiểu là tế bào gốc là cái gì.
Thì chúng ta biết rằng là trong cơ thể của chúng ta ấy, có khoảng 60.000 tế bào, 60.000 tế bào trong cơ thể.
Và cứ một giây thì có gần 1 triệu tế bào bị chết.
Và xong đấy thì cơ thể chúng ta sẽ sản sinh ra những cái tế bào để cho nó hồi phục, bồi phục lại những các cái tế bào đã chết đó.
Thế thì tế bào gốc là một cái thành phần mà nó có sẵn trong cơ thể chúng ta.
Về nghiên cứu tế bào gốc thì người ta sẽ tập trung vào ba cái.
Cái thứ nhất là tế bào máu cuống rốn, thứ hai là ghép tế bào gốc và thứ ba là tế bào trưởng thành.
Thế thì bình thường tế bào, tại sao người ta rất là quan tâm đến tế bào gốc?
Bởi vì tế bào gốc thì nó có trong cơ thể con người và nó đi từ sau khi tế bào gốc nó đi từ tủy xương và ra máu và sau đấy đến những cái cơ quan trong cơ thể.
Và khi đến những cơ quan trong cơ thể thì dựa vào những cái tổn thương của cơ quan trong cơ thể.
Và ví dụ như là gan.
Hoặc là thận hoặc phổi nó tổn thương thì nó sẽ có những cái biệt hóa từ tế bào gốc thành những cái tế bào của cơ quan đó để nó thay thế những cái tế bào đã bị tổn thương.
Thế thì hiện nay thì một trong những cái phương pháp mà người ta sử dụng để cái tăng cái tế bào gốc trong cơ thể thì người ta sử dụng cái phương pháp tự nhiên.
Tức là trong nội sinh.
Chúng ta cái gì nội sinh chúng ta sẽ tốt hơn là chúng ta sử dụng cái phương pháp bên ngoài.
Thì người ta có thể sử dụng được một số các loại thuốc nó có hoạt chất có thể làm kích thích tăng tế bào gốc trong cơ thể.
Thì để nó có thể sẵn sàng mà có nó giảm các cái độ giảm của một số cái tế bào, đặc biệt trong tế bào gan trong trường hợp bệnh nhân bị viêm gan mãn tính.
Và đặc biệt là trong trường hợp xơ gan và ung thư gan mà tế bào gan nó suy giảm rất nhiều.
Thì nó có thể chúng ta giúp chúng ta hồi phục hoặc là thay thế một phần nào các cái tế bào gan bị tổn thương.
Thì đấy là chúng ta đang tiến hành và có thể áp dụng.
Bởi vì chúng ta biết đến cái tuổi mà chúng ta chỉ cần đến 30 tuổi rồi thì các cái tế bào trong cơ thể đã có hiện tượng suy giảm rồi.
Thế cho nên chúng ta thấy đặc biệt những trường hợp bệnh nhân viêm gan hoặc là các cái tổn thương gan do các nguyên nhân khác thì cái tế bào trong cơ thể nó giảm sút.
Và chúng ta cần có những một tế bào gốc để nó giúp cho những cái tế bào gan đỡ bị tổn thương hơn và nó bồi phục lại các tế bào và bị tổn thương. Vâng.
Và đó cũng thể coi là ưu điểm. Đấy, vâng, đấy là và cái cơ chế của cái giải pháp tự nhiên vâng, nội sinh để tăng tế bào gốc, đúng không ạ? nội sinh, Vâng.
Thưa Phó Giáo sư Nguyễn Thị Lâm ạ.
Phó giáo.
Đã nghe đến cái phương pháp này chưa và có bổ sung như thế nào về cái phương pháp này không ạ?
Vâng, tôi nghĩ đây là một phương pháp rất là tiên tiến mà hiện nay thì chúng ta thấy rằng ở Việt Nam thì cũng nhiều cơ sở cũng đang tập trung để nghiên cứu và triển khai áp dụng trong chữa bệnh.
Thì tôi thấy rằng đây là một trong những phương pháp mà có thể mang lại những cái hiệu quả tốt và nó không gây các cái gọi là các cái tác dụng phụ sau khi mà chúng ta điều trị.
Thì trong đối với bệnh gan thì tôi nghĩ rằng việc mà tăng sinh tế bào.
Gốc thì nó cũng rất tốt cho tế bào gan.
Khi mà mục tiêu của chế độ ăn hay là điều trị thì chúng ta cũng là tăng cái tái tạo tế bào gan lên để mà tăng cái chức năng, phục hồi cái chức năng cho tế bào gan thì rất là tốt.
Vâng, và chúng ta hy vọng rằng là cái sự phát triển với những kết quả tiến bộ của cái phương pháp này để giúp cho y học của chúng ta có thể giúp cho các bệnh nhân không chỉ mắc bệnh lý về gan mà một số những bệnh lý khác cũng có thể được gọi là hỗ trợ trong.
Cái việc điều trị bệnh lý, đúng không ạ? Và.